Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên phối hợp với đồn biên phòng A Pa Chải và đồn biên phòng Nậm Kè, huyện Mường Nhé.
Vừa bắt giữ đối tượng đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ tại chỗ là 4 bánh heroin.
Vào 16 h ngày 8 tháng 12, tổ công tác phối hợp làm nhiệm vụ tại khu vực xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé, phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe máy đi với tốc độ cao.
Có nhiều biểu hiện bất minh, thấy tổ công tác đối tượng định tăng ga để tháo chạy nhưng đã nhanh chóng bị lực lượng chức năng áp sát khống chế.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện đối tượng đang vận chuyển 4 bánh heroin.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai là Vàng A Vư, sinh năm 1996, chú huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Số ma túy trên được Vàng A Vư mua của một đối tượng tại huyện Giang Thành, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Với giá là 5 vạn nhân dân tệ, tương đương với khoảng 160 triệu tiền Việt Nam, với mục đích bán kiếm lời.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa tạm giữ gần 60 đối tượng để điều tra về hành vi mua bán sử dụng trái phép chất ma túy trong quán karaoke tại phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Vào khoảng 3 giờ sáng, lực lượng công an kiểm tra đột xuất quán karaoke 268 ở khu phố 1, phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Phát hiện trong phòng có khoảng 50 đối tượng cả nam và nữ, độ tuổi từ 18 đến 25 đang sử dụng ma túy.
Vật chứng thu được gồm nhiều dụng cụ để sử dụng trái phép chất ma túy cùng nhiều phương tiện đi lại.
Cùng thời gian trên, lực lượng công an thành phố Biên Hòa cũng đã kiểm tra đột xuất quán karaoke tại khu phố 1 phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Phát hiện sau.
Đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy, toàn bộ các đối tượng và tang vật.
Sau đó đã được đưa về công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Sử dụng Facebook để lừa đảo chiếm đoạt với số tiền lên đến trên 600 triệu đồng là hành vi phạm tội của Nguyễn Xuân Tình.
Chú tại tỉnh Quảng Trị, đối tượng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận nghiên cứu cách thức chiếm quyền sử dụng tài khoản Facebook.
Của một số người đang sinh sống làm việc ở nước ngoài, sau đó giả danh là chủ tài khoản.
Hỏi vay tiền hoặc là yêu cầu bị hại chuyển tiền để mua tài sản ở nước ngoài rồi chiếm đoạt.
Với thủ đoạn này, từ tháng 5 năm 2018 đến khi bị bắt, Tình đã tiến hành lừa đảo của gần chục người.
Để chiếm đoạt số tiền trên 600 triệu đồng.
Tiền chiếm đoạt được, Tình đem đổi sang tiền ảo Bitcoin, đánh bạc và sử dụng ma túy.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và điều tra làm rõ.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có báo cáo gửi Cục Nhà giáo và Cán bộ Quản lý Giáo dục, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Vụ việc học sinh lớp 2 trường tiểu học Quang Trung, quận Đống Đa, Hà Nội bị cô giáo xử phạt bằng cách cho bạn cùng lớp tát mà báo chí đã phản ánh.
Theo báo cáo của sở, kết quả ban đầu khẳng định có sự việc nêu trên.
Liên quan đến phương pháp giáo dục và nghiệp vụ sư phạm của giáo viên cần được xử lý nghiêm.
Ubnd quận Đống Đa đã lập đoàn thanh tra công vụ xác minh làm rõ.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội chỉ đạo tiếp tục đình chỉ công tác giảng dạy đối với cô giáo trong vụ việc trên.
Đến khi có kết luận chính thức giải quyết vụ việc.
Sở cũng đề nghị Phòng Giáo dục Đào tạo quận Đống Đa có báo cáo về sự việc và hình thức kỷ luật cô giáo trong vụ việc nêu trên.
Gửi Sở Giáo dục Đào tạo trước ngày 15 tháng 12.
Chạy với tốc độ cao trên cao tốc Nội Bài Lào Cai, chiếc xe khách.
Tông vào đuôi xe khách khác.

khiến vùng mưa lớn mở rộng xuống khu vực quảng trị đến bình định

Vào giải lan can bẹp nát đầu. Vụ tai nạn đã khiến 5 người bị thương.

Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động cán bộ chiến sĩ đến các điểm ngập lụt trên địa bàn thành phố để giúp dân chống ngập lụt.
Sử dụng máy bơm công suất lớn để xử lý đưa nước thoát ra ngoài và giúp người dân di chuyển phương tiện ô tô, đồ dùng sinh hoạt.
Hầm chui tại nút giao thông Nguyễn Tri Phương và Điện Biên Phủ, thành phố Đà Nẵng phải đóng cửa vì hầm ngập nước, không thể qua lại.
Cảnh sát giao thông phải chốt trực hướng dẫn phương tiện, không qua lại để đảm bảo an toàn. Rạng sáng ngày.
hầm chui tại nút giao thông nguyễn tri phương và điện biên phủ thành phố đà nẵng phải đóng cửa vì hầm ngập nước không thể qua lại
Đại lộ Lenin đều ngập sâu. Có nơi ngập từ 50 đến 70 cm. Các phương tiện qua lại lưu thông trên các tuyến đường này gặp nhiều khó khăn.
Tại nhiều khu vực, nước đã ngập vào nhà dân cao từ 30 đến 40 cm.
Nhiều phương tiện bị chết máy được cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự hỗ trợ tăng bo lên xe chuyên dụng để đến nơi cao hơn.
Hình ảnh cảnh sát giao thông dầm mưa giúp dân trong cơn mưa lớn đã để lại nhiều hình ảnh đẹp trong quần chúng nhân dân.
Trong 3 giờ qua, một.
Số nơi các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa đã có mưa rất to như là tại Duy Sơn, Bình Phú của Quảng Nam.
Trạm bơm Túy Loan của thành phố Đà Nẵng, Hồ Núi Một Nhân Tân của Bình Định, Phượng Hoàng của Khánh Hòa.
Nhận định trong 3 giờ tới, khu vực này tiếp tục có mưa to đến rất to với lượng từ 40 đến 60 mm, cục bộ có nơi trên 60 mm.
Cảnh báo trong 3 đến 6 giờ tới, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, ngập úng cục bộ vùng trũng thấp và các đô thị.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa, đặc biệt là tại các quận Cẩm Lệ, Hải Châu, huyện Hòa Vang của thành phố Đà Nẵng.
Huyện Nam Trà My, Bắc Trà My, Núi Thành của tỉnh Quảng Nam, huyện Trà Bồng, Sơn Hà, Ba Tơ, Minh Long của Quảng Ngãi.
Huyện An Lão, Hoài Nhơn, Hoài Ân của Bình Định, Đồng Xuân, Sông Cầu, Tuy An của Phú Yên, huyện Khánh Vĩnh, Ninh Hòa của Khánh Hòa.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1 đến cấp 2.
Phục vụ cho nhân dân, song vẫn còn đó những cây cầu tạm xuống cấp hư hỏng nghiêm trọng, chưa được đầu tư xây dựng.
Những cây cầu này đang trở thành cây bẫy chết người và là nỗi ám ảnh với bà con nông dân, bà con dân tộc thiểu số khi lưu thông qua lại.
Nhất là trong thời điểm mùa mưa như hiện nay.
3 năm nay, chị Đinh Thị Tình ở thôn 3 xã Trà Tân, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Phải thường xuyên dẫn con và những đứa trẻ trong xóm qua cây cầu sông Oa này.
Bởi từ mùa mưa bão năm 2016, hai đầu cầu bị sạt lở, phần mặt cầu bị sụt lún nghiêm trọng.
Và nếu không có người lớn đi cùng thì chưa biết lúc nào tai nạn chết người sẽ xảy đến với những đứa trẻ dân tộc Ca Dong này.
Cũng tại đây, người dân đã chứng kiến nhiều tai nạn thương tâm từ khi cây cầu bị xuống cấp nghiêm trọng.
Lũ lụt bây giờ thì đi học.
Mỗi ngày này phải dẫn đi trẻ đến trường.
Cho nên mỗi phụ huynh này dẫn một đứa trẻ qua cầu mà cho trẻ đi một mình rất là nguy hiểm.
Rất là lo sợ và lo lắng cho trẻ.
Họ bị cái chân cầu là sập xuống, nó bị ngã.
Gãy cây cầu xong là thấy bà con nhân dân đi qua.
Họ rất là lo ngại.
Là hay đi là hay nhập ngã ngay chỗ mà cũng bị gãy bị.
Cho nên cũng đề nghị các nhà nước, các lãnh đạo.
Ở xã, ở huyện, ở thôn và ở tỉnh.
Rồi lo làm cầu để cho bà con nhân dân để đi qua đi lại cho phương tiện hơn.
Cầu sông Oa được xây dựng từ năm 2007 với tổng mức đầu tư hơn 1,6 tỷ đồng.
Qua hơn 10 năm đưa vào sử dụng, giờ đây cây cầu đã xuống cấp nghiêm trọng và trở thành cây bẫy chết người.
Và là nỗi ám ảnh của bà con dân tộc thiểu số khi đi qua đây.
Bởi hai bên mố cầu đang có dấu hiệu xuất hiện.
Những vết nứt mới và khu vực sụt lún của mặt cầu ngày càng nghiêm trọng hơn.
Trước thực tế này, xã Trà Tân, xã Trà Sơn và huyện Bắc Trà My đã khuyến cáo bà con Ca Dong.
Cẩn thận khi lưu thông qua cây cầu này.
Xong, đó chỉ là giải pháp tạm thời.
Sau khi cầu hư hỏng thì địa phương cũng đề xuất là đã làm lại cái đầu mố bên này.
Tuy nhiên thì cũng đã làm lại hai lần rồi.
Mỗi lần mưa lũ thì nó sẽ hư hỏng lại.
Cho nên là nó cũng không được đảm bảo.
Cầu này nếu mà chúng ta không đầu tư xây dựng, không hoạt động được thì nó.
Vì vấn đề là thứ nhất là về con em học sinh đi học là nó gặp những cái khó khăn.
Thứ hai nữa là mùa mưa bão.
Mà nếu mà cái cầu sông Trường và sông Oa mà cắt cái quốc lộ 40B thì là không có đường tránh cho hai huyện Nam Bắc Trà My.
Qua khảo sát, trên địa bàn các huyện miền núi Quảng Nam vẫn còn nhiều những cây cầu như thế.
Và đó là nỗi ám ảnh, nguy cơ mất an toàn trong mỗi mùa mưa.
Mùa mưa bão năm 2018, một khi những cây cầu như thế chưa được khắc phục thì vẫn còn đó những nỗi lo.
Bản tin sẽ tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Nguyễn Hữu Hồng sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng Bế Ngọc Phong sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại thôn Thâm Mè, xã Hoàng Việt, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Nguyễn Đình Thái, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại số 283 đường Lê Lợi, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 06923 22471 hoặc 06923 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện